Thưa quý vị, thông báo từ Bộ Y tế, 6 giờ sáng nay 29 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc mới.
Nâng tổng số người mắc COVID-19 của Việt Nam lên 179 người.
Bốn ca trong số này liên quan tới Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Ca còn lại được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ca bệnh thứ 175 là bệnh nhân nam, 57 tuổi. Ca bệnh 176, bệnh nhân nữ, 38 tuổi.
Ca bệnh 177, bệnh nhân nữ 49 tuổi. Ca bệnh 178, bệnh nhân nữ 44 tuổi.
Cả bốn bệnh nhân đều làm việc tại công ty Trường Sinh, cung cấp dịch vụ cho Bệnh viện Bạch Mai, tiếp xúc với nhiều người.
Còn ca bệnh thứ 179, 62 tuổi, có địa chỉ ở quận Hà Đông, Hà Nội.
Bệnh nhân này từ nước ngoài trở về trên chuyến bay EK 394 nhập cảnh vào ngày 18 tháng 3.
Và sau khi nhập cảnh đã được đưa đến khu cách ly tập trung.